Tốc độ xây dựng đô thị diễn ra nhanh chóng dẫn đến lượng phế thải trên lĩnh vực này đang ngày càng gia tăng ở các thành phố lớn.
Nhiều năm nay thì thành phố Đà Nẵng vẫn loay hoay tìm phương án lâu dài để có thể giải quyết vấn đề phế thải xây dựng.
Việc lựa chọn một mô hình phù hợp thì đang là điều hết sức cấp bách đối với thành phố này.
Phế thải xây dựng, rác sinh hoạt, chất thành đống kéo dài cả trăm mét.
Hình ảnh này đã trở nên quen thuộc tại nhiều khu dân cư mới ở Đà Nẵng.
Mà hiện tượng đổ rác như bà con phản ánh lại chủ yếu về ban đêm.
Nên là các cơ quan rồi các đơn vị liên quan như là công an hoặc là dân phòng ấy, đi kiểm tra cũng rất khó phát hiện ra.
Bãi rác Khánh Sơn, địa điểm xử lý rác duy nhất của thành phố đã trở nên quá tải sau 13 năm đi vào hoạt động.
Vì vậy, giải pháp tái chế tối đa chất thải rắn để giảm thiểu áp lực môi trường đang được ngành chức năng của thành phố hết sức quan tâm.
Mới đây, Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố cũng đã triển khai hoạt động ký kết với dự án Sacheps của Nhật Bản tài trợ.
Mục tiêu của dự án là thiết lập hệ thống phế thải xây dựng hiệu quả để bảo vệ môi trường. Thành phố sẽ có được một cái quy chuẩn để có thể giải.
mục tiêu của dự án là thiết lập hệ thống phế thải xây dựng hiệu quả để bảo vệ môi trường
Hiện nay, mỗi ngày thành phố Đà Nẵng phải thu gom và xử lý khoảng 1.100 tấn rác.
Chủ yếu vẫn là trôn lấp thủ công.
Thống kê của các chuyên gia thuộc dự án SACHEP cho biết, Việt Nam mới chỉ tái chế khoảng 2% rác thải xây dựng.
Tại Đà Nẵng, dự án đặt mục tiêu đến năm 2030, việc thu gom và tái chế phế thải xây dựng sẽ đạt con số khoảng 50%.